Được xác định là một phức hợp di tích thuộc giai đoạn tiền Đông Sơn và Đông Sơn.
Nhưng khu di tích khảo cổ học vườn chuối tại thôn Lai Xá, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội liên tục được cảnh báo về nguy cơ bị xóa sổ.
Tìm giải pháp cho di tích này, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đã có cuộc tọa đàm.
Với sự tham gia của đông đảo các nhà khoa học, quản lý địa phương.
Nhằm đánh giá giá trị cũng như đề xuất phương án bảo tồn cho di chỉ.
Từ năm 1969 đến nay, đã có 8 đợt khai quật khu di tích khảo cổ học vườn chuối.
Kết quả khai quật cho thấy tại đây còn sót lại rất nhiều dấu tích như xương cốt động vật.
Dấu tích liên quan đến nghề đúc đồng.
Đó là khuôn đúc đồng bằng đá, xỉ đồng, giọt đồng, thỏi đất nung.
Một số dấu tích được cho là của cư dân cổ trong việc làm nền nhà.
Hay các dấu tích lò đúc đồng liên quan đến giai đoạn đồng đậu.
Ở đây qua di tích này thì người ta cảm thấy nó như là một phức hợp.
Bởi vì nó gồm nhiều địa điểm khác nhau.
Trong một cái mới chỉ trong một cái diện tích là 19.000 mét vuông.
Thì đã thấy rất nhiều cái di tích nó gắn liền với nhau.
Và qua đó ta thấy rằng là giá trị của cái khu này cực lớn.
Hà Nội nếu giữ gìn được cái di tích này.
Thì chúng ta sẽ có đầy đủ cơ sở vật chất.
Để chứng minh rằng không phải ở đâu xa.
Mà Hà Nội cũng là một trong những cái nôi.
Có đầy đủ cơ sở vật chất góp phần.
Tạo dựng cái nhà nước sơ khai đầu tiên của dân tộc.
Đấy là nhà nước Âu Lạc.
Di tích khảo cổ vườn chuối ước tính trải rộng trên diện tích 19.000 m2.
Phát triển liên tục qua hơn 1.000 năm.
Nhận định về di tích, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trung Tín.
Chủ tịch Hội Khảo cổ học Việt Nam cho rằng.
Hay nhất hiện nay là ta bảo tồn.
Tại chỗ xây dựng biến nó thành một cái công viên lịch sử văn hóa.
Trong cái điều kiện tức là thượng tôn pháp luật.
Trong cái điều kiện tức là vừa là nâng cao cái vấn đề bảo tồn.
Rồi phát huy cái truyền thống.
Rồi phát huy cái vấn đề giáo dục truyền thống.
Kết hợp với lại cải thiện rất là nhiều vấn đề.
Đang đặt ra đối với thủ đô chúng ta.
Ví dụ tôi nói là cải thiện môi trường.
Đại diện Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội khẳng định.
Sẽ lập quy hoạch báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Xếp hạng di tích, tập hợp các ý kiến của các nhà khoa học.
Tại tọa đàm để đưa ra các phương án bảo vệ.
Phát huy, khai quật khảo cổ khu.